Thưa quý vị, lợi dụng trời mưa lớn nhiều ngày, tường nhà giam ẩm, năm đối tượng đã đục tường bỏ trốn khỏi trại tạm giữ công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Năm đối tượng bỏ trốn khỏi nơi giam giữ gồm: 1. Vũ Văn Dũng sinh năm 1995, Mỹ Hào, Hưng Yên.
Đinh Khánh Đạt sinh năm 1996 ở thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vũ Thành Nghị sinh năm 1990 ở Ninh Giang, Hải Dương.
Đào Đình Kiên sinh năm 2001 ở Mỹ Hào, Hưng Yên.
5. Nguyễn Văn Long sinh năm 1991, Yên Mỹ, Hưng Yên.
Theo thông tin ban đầu, sau khi bỏ trốn, đối tượng Đạt về nhà tại thành phố Hải Dương lấy xe ô tô nhãn hiệu VinFast Lux A biển kiểm soát 34A 46872 màu sơn trắng chở theo 4 đối tượng còn lại chạy theo hướng Hải Phòng, Thái Bình.
Đến 4 giờ 8 phút ngày 9 tháng 6.
Phát hiện xe chạy qua cầu Tân Đệ hướng Thái Bình đi Nam Định.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với 5 đối tượng trên.
Trước sự việc trên, cơ quan công an đề nghị người dân trên địa bàn cần nêu cao tinh thần tố giác tội phạm.
Bất kỳ công dân nào nếu phát hiện các đối tượng truy nã đều có quyền bắt giữ và giải ngay đến cơ quan công an, viện kiểm sát nhân dân hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.